Trong sáng nay ngày 21 tháng 7, Chủ tịch UBND tp Hcm vừa ký văn bản hướng dẫn.
Phối hợp giữa y tế địa phương và gia đình tổ chức cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Cho F, trong đó tùy vào trường hợp sẽ cho phép F cách ly tại nhà.
Cụ thể những F có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm RT PCR dương tính.
Và không có triệu chứng lâm sàng, không kèm bệnh lý nền hoặc nếu có bệnh lý nền.
Đã được điều trị ổn định, không béo phì sẽ được áp dụng hình thức cách ly tập trung.
Và cách ly tại nhà. Trường hợp dương tính với giá trị CT dưới 30 thì thực hiện xét nghiệm.
Nhanh kháng nguyên sars cov 2 mỗi 2 ngày một lần cho đến khi kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Âm tính thì cho phép người bệnh tiếp tục cách ly theo dõi tại nhà.
Đối với các trường hợp F mới phát hiện và không có triệu chứng lâm sàng.
Các địa phương xem xét cách ly tại nhà nếu kết quả xét nghiệm RT-PCR có giá trị CT trên 30.
Và hội đủ các điều kiện theo quy định của ngành y tế. Khi người bệnh đủ điều kiện xuất viện.
Theo quy định của Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các địa phương ban hành quyết định kết thúc.
Thời gian cách ly tập trung theo quy định.